Theo công bố chỉ số về hiệu quả quản trị và hành chính công cấp tỉnh PAPI mới đây.
Tỉnh Bạc Liêu xếp gần cuối cùng, thứ 60 trên 63 tỉnh, thành phố trong cả nước.
Để nhanh chóng khắc phục sự tụt hậu này, Ban Thường vụ và Thường trực Tỉnh ủy.
Ubnd tỉnh Bạc Liêu đang rất quan tâm và đề ra nhiều giải pháp đồng bộ, quyết liệt.
Theo đánh giá xếp hạng, nhiều chỉ số về năng lực cạnh tranh ở Bạc Liêu rất yếu kém.
Tụt dốc, còn không ít cán bộ, công chức, viên chức chưa làm tốt trách nhiệm được giao.
Doanh nghiệp, nhà đầu tư còn gặp nhiều khó khăn trong giải quyết các thủ tục hành chính.
Nhằm kiên quyết sớm giải quyết tình trạng trên, tỉnh Bạc Liêu đã đề ra nhiều giải pháp cụ thể, quyết liệt.
Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh Bạc Liêu chỉ đạo kiên quyết loại bỏ và xử lý nghiêm những cán bộ, công chức.
Viên chức yếu kém phẩm chất đạo đức, năng lực, cửa quyền, hách dịch, vô cảm, thiếu trách nhiệm.
Nhằm sớm củng cố lòng tin của nhân dân đối với các cấp ủy Đảng, chính quyền trong tỉnh.